Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Bộ Công an đã tích cực tiếp nhận những thông tin quý giá trên và đang sàng lọc, chưa có kết luận chính thức về nghi phạm.
Thượng tá Phan Tấn Ca, Phó Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Tiền Giang cũng khẳng định đơn vị này liên tục nhận được thông tin về hung thủ và đang phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội, Bộ Công an xác minh làm rõ.